Vào sáng nay, lực lượng công an tỉnh Điện Biên đã vận động đầu thú thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm Lường Văn Phai, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Ngày 23 tháng 2 năm 2017, bị lực lượng công an phát hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lường Văn Phai đã bỏ lại tang vật và bỏ trốn.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã đối tượng Lường Văn Phai.
Đến đầu tháng 9 năm 2022, ban chuyên án nhận được thông tin về việc Lường Văn Phai đã có liên lạc với gia đình.
Nên tổ chức lực lượng tăng cường theo dõi, thu thập thông tin, đồng thời kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Sáng ngày 11 tháng 9, qua công tác vận động, đối tượng Lường Văn Phai đã đến trình diện đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.